Chiều ngày 20 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố.
Đang phong tỏa hiện trường để điều tra nghi án một nạn nhân được phát hiện tử vong tại bãi đất trống.
Thông tin ban đầu khoảng 8 giờ cùng ngày, người dân ngửi thấy mùi hôi thối bất thường.
Nên đi kiểm tra và phát hiện một túi xách nghi vấn để tại khu đất trống trong con hẻm trên đường tỉnh lộ 10.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân, bên trong có một thi thể người.
Vụ việc được báo cơ quan chức năng ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an có mặt phong tỏa toàn bộ con hẻm để điều tra.
Bước đầu nạn nhân được xác định là nữ giới.